Điều này sẽ giúp thành phố tiến gần hơn đến với việc quay trở lại cuộc sống bình thường không có COVID-19.